Tòa án Nhân dân tp Hà Nội vừa mở phiên tòa xét xử bị cáo Nguyễn Thị Hà Thành.
Sinh năm 1984, trú tại phường Lê Đại Hành, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Cùng 25 bị cáo khác trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt hơn 430 tỷ đồng của PVcombank.
Việt Á Banh, NCB. Đây là vụ án nghiêm trọng thu hút sự quan tâm chú ý của dư luận xã hội.
Theo cáo trạng, qua các quan hệ xã hội, Nguyễn Thị Hà Thành tìm được nhiều người đến ngân hàng.
Gửi tiền tiết kiệm với số tiền lớn để gửi đồng sở hữu với Thành.
Nhằm thực hiện hành vi lừa đảo, Thành thỏa thuận với nhân viên Việt Á Banh.
Ngoài phát hành sổ tiết kiệm theo quy định còn phát hành thêm hợp đồng tiền gửi để đưa cho người đồng sở hữu.
Còn Thành sử dụng sổ tiết kiệm làm tài sản bảo đảm, ký giả chữ ký người đồng chủ sở hữu.
Trong bộ hồ sơ vay vốn để vay tiền từ Việt Á Banh.
Bằng thủ đoạn trên, Thành cùng các đồng phạm đã nhiều lần thực hiện các hành vi vay, đảo nợ.
Lừa đảo chiếm đoạt tiền từ Ngân hàng Thương mại Cổ phần Quốc dân NCB, Việt Á Banh.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đại chúng Việt Nam PVcombank và các cá nhân khác.
Cơ quan chức năng xác định Nguyễn Thị Hà Thành và đồng phạm đã cấu kết với nhiều cán bộ ngân hàng.
Giả mạo chữ ký hồ sơ của người gửi tiền để thực hiện 26 vụ lừa đảo chiếm đoạt hơn 430 tỷ đồng của NCB, Việt Á Banh.
Sau khi mở phiên tòa, do vắng mặt một số người có liên quan.
Nên hội đồng xét xử đã tạm hoãn phiên tòa và sẽ mở lại sau.
Đưa thông tin giả có quen biết nhiều lãnh đạo cơ quan pháp luật có khả năng chạy án để lừa đảo chiếm đoạt 550 triệu đồng.
Hai bị cáo Nguyễn Tiến Sĩ, trú tại thành phố Long Xuyên và Vũ Thị Diễm Phụng vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang.
Tuyên phạt tổng cộng 20 năm tù cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng vào khoảng năm 2017, Nguyễn Duy Tân quen biết và được Nguyễn Minh Trọng giới thiệu nhiều người hợp tác kinh doanh.
Đến khoảng tháng 3 năm hai nghìn.
Tân biết Trọng bị công an thành phố Long Xuyên bắt về tội gây dối trật tự công cộng.
Tân nhờ Sĩ tìm người giúp Trọng được giảm nhẹ hình phạt.
Lúc này, Sĩ nói với Tân là Phụng chung sống như vợ chồng với Sĩ, đang làm phó tổng giám đốc một tập đoàn và là con gái.
Nuôi của tổng giám đốc, quen biết nhiều lãnh đạo của các cơ quan pháp luật có thể lo cho Trọng được giảm nhẹ hình phạt.
Tin lời của Sĩ, Tân đã nộp tổng cộng 550 triệu đồng để lo cho Trọng.
Tuy nhiên, đến tháng 10 năm 2020, Trọng bị Tòa án Nhân dân tp Long Xuyên đưa ra xét xử và tuyên phạt 7 tháng tù.
Thì lúc này Tân mới biết là mình bị lừa nên làm đơn tố giác hành vi của Sĩ và Phụng.
Giết vợ rồi bỏ trốn suốt 26 năm, Trương Văn Thái trú tại huyện Thạch Thành vừa bị công an tỉnh Thanh Hóa bắt giữ tại tỉnh Gia Lai.
Theo tài liệu của Công an tỉnh Thanh Hóa, ngày 30 tháng 5 năm 1996, Thái và vợ là bà.
Lê Thị Phượng xảy ra mâu thuẫn xô xát.
Dạng sáng hôm sau, khi về nhà lấy đồ đạc để đi làm ăn xa, Thái gọi bà Phượng dậy nói chuyện thì tiếp tục xảy ra cãi vã.
Thái đã lấy một sợi dây bằng ni lông xiết cổ vợ khiến nạn nhân tử vong.
Sau đó bỏ trốn. Công an tỉnh Thanh Hóa đã khởi tố bị can và ra quyết định truy nã đối với Trương Văn Thái.
Vào ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh chuyển hồ sơ cùng nghi phạm Võ Văn Triệu, 36 tuổi, trú tại huyện Củ Chi.
Phạm Thị Anh Thơ, 30 tuổi, trú tại quận 7.
Và Trần Minh Bảo, 24 tuổi, trú tại quận 10 cho phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp Hồ Chí Minh điều tra theo thẩm quyền.
Lúc 21 h ngày 15 tháng 12, Công an phường 2 quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh tiếp nhận tố giác của một người đàn ông.
Là chủ công ty chuyển phát nhanh về việc phát hiện gói hàng có biểu hiện nghi vấn gửi đi Úc.
Công an quận Tân Bình phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân quận khám nghiệm hiện trường.
Phát hiện bên trong gói hàng có chứa 350 gram ma túy.
Đến sáng ngày 17 tháng 12, qua công tác trinh sát địa bàn.
Công an phát hiện Võ Văn Triệu mang bốn hộp giấy và hai hộp mỹ phẩm.
Đến công ty chuyển phát nhanh để gửi đi Úc thì bị cảnh sát bắt khống chế.
Qua kiểm tra phát hiện người này có hành vi cất giấu trái phép gần 350 gram ma túy để chuyển đi nước ngoài.
Triệu khai nhận mua ma túy của Bảo với giá 230 triệu đồng qua sự giới thiệu của Phạm Thị Anh Thơ.
Cảnh sát tiến hành bắt giữ Thơ, khám xét nơi ở của Thơ thì phát hiện thêm một gói ma túy đá.
Khám xét nơi ở của Bảo, công an thu giữ 172 gram là ma túy thể rắn loại metafetamin.
Và 700 gram là ma túy thể rắn loại heroin.
Với sự nhạy bén của lực lượng công an và nguồn tin từ quần chúng nhân dân.
Đã kịp thời ngăn chặn số lượng ma túy tuồn ra thị trường.
Từ đó chủ động phòng ngừa những tình huống phát sinh về an ninh trật tự.
Đây cũng là một trong những nhiệm vụ của lực lượng công an tp hcm trong cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Kiểm tra một quầy hàng tại chợ Đông Kinh.
Công an thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn phát hiện một lượng lớn vũ khí thô sơ, công cụ hỗ trợ.
Chủ quầy hàng này là Vũ Thị Hạnh, trú tại thành phố Lạng Sơn.
Tiếp tục khám xét tại nhà riêng của Hạnh, cơ quan công an phát hiện gần 660 bình xịt hơi cay.
Gần 270 gậy rút, gần 1.100 súng ngắn, hai súng bắn điện, hàng chục dao kiếm các loại.
Thuốc kích dục, tổng trị giá khoảng 1,5 tỷ đồng và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra xử lý.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa triệt phá thành công một đường dây đánh bạc.
Và tổ chức đánh bạc dưới hình thức ghi số đề quy mô rất lớn.
Với tổng số tiền giao dịch đánh bạc trên 300 tỷ đồng.
Sau một thời gian điều tra, chiều ngày 22 tháng 12, Công an thành phố Buôn Ma Thuột đã huy động trên 50 cán bộ chiến sĩ.
Phối hợp với các phòng nghiệp vụ của công an tỉnh Đắk Lắk chia làm nhiều tổ đồng loạt kiểm tra.
Và bắt quả tang tại 11 điểm đang ghi số đề cho các con bạc trên địa bàn thành phố.
Ngay sau đó, 14 người liên quan đã được đưa về trụ sở công an để đấu tranh làm rõ.
Cầm đầu đường dây số đề này là Nguyễn Thị Thùy Dung, trú tại phường Tự An, thành phố Buôn Ma Thuột.
Khám xét tại các địa điểm, lực lượng công an đã thu giữ 20 điện thoại di động các loại.
Cùng nhiều tài liệu tăng vật liên quan đến hoạt động ghi số đề.
Đối với đường dây nhận ghi số đề mà cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Buôn Ma Thuột vừa mới triệt phá.
Là một đường dây rất là tinh vi nhằm che giấu cái sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Cụ thể thì các đối tượng thông qua việc nhận chuyển phơi đề bằng điện thoại di động.
Qua các ứng dụng nhắn tin có server đặt tại nước ngoài.
Gây khó khăn trong việc phát hiện, truy vết cũng như là triệt phá xử lý cái đường dây này.
Bước đầu, cơ quan công an đã làm rõ đường dây số đề này hoạt động từ đầu năm 2021 đến nay.
Mỗi ngày các đối tượng nhận ghi số đề cho các con bạc khoảng hơn 400 triệu đồng.
Tổng số tiền đường dây giao dịch từ đầu năm 2021 đến nay.
Là trên 300 tỷ đồng.
Đây là đường dây số đề hoạt động rất tinh vi.
Các đối tượng không nhận phơi đề trực tiếp mà sử dụng qua tin nhắn điện thoại.
Và các mạng xã hội như Viber, Zalo, Messenger, Telegram.
Đến cuối ngày sẽ căn cứ vào kết quả sổ số của các đài miền Trung, miền Bắc.
Rồi thắng thua với các con bạc và tất cả các tin nhắn đều được xóa sạch.
Hàng ngày em nhận số đề qua SMS, Viber, Telegram.
Đến cuối ngày thì tính theo.
Kết quả xổ số kiến thiết.
Rồi em tính tiền qua điện thoại rồi em báo thu chi, rồi chung chi cho những người trúng.
Hành vi của em là em làm qua tin nhắn rồi các tính tiền chuyển khoản.
Em nghĩ là công an sẽ khó phát hiện ra hành vi của em.
Nhưng mà không ngờ hôm nay em lại bị công an thành phố bắt giữ.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đang tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý các đối tượng liên quan.
Còn tại tỉnh Lạng Sơn, Phòng An ninh mạng và Phòng chống.
Tội phạm sử dụng công nghệ cao và công an huyện Cao Lộc.
Cũng đang tiếp tục điều tra làm rõ đường dây cá độ bóng đá qua mạng.
Với số tiền giao dịch trên 35 tỷ đồng.
Ngày 24 tháng 12, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Và công an huyện Cao Lộc triệt phá nhóm đối tượng đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Dưới hình thức cá độ bóng đá trên không gian mạng.
Bắt giữ Nguyễn Hữu Hậu, chú tại huyện Cao Lộc.
Và Lộc Thanh Thái chú tại thành phố Lạng Sơn.
Thu giữ 4 điện thoại di động và nhiều tăng vật liên quan.
Trong thời điểm diễn ra World Cup 2022, các đối tượng đã tham gia đánh bạc.
Và tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá với số tiền khoảng 1,8 tỷ đồng.
Đấu tranh mở rộng, các đối tượng khai nhận trong khoảng thời gian từ năm 2020 đến khi bị bắt.
Các đối tượng đã sử dụng nhiều tài khoản để cá độ bóng đá ở nhiều giải đấu lớn.
Trên trang web bóng 88 với tổng số tiền giao dịch trên 35 tỷ đồng.
Công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai vừa tiến hành bắt khẩn cấp hai đối tượng.
Huỳnh Thế Hải và Trần Thanh Tài cùng chú tại tỉnh Đồng Nai để điều tra làm rõ về hành vi cướp tài sản.
Trước đó khi bà Đỗ Thị Ngọc Thảo trú tại huyện Định Quán đang đi trên đường.
Thì bị Hải và Tài chặn xe, dùng dao khống chế cướp một xe máy, hai lắc tay bằng vàng.
Hai điện thoại di động và tiền mặt với tổng giá trị tài sản khoảng 55 triệu đồng.
Nhận được tin báo của bị hại, vào cuộc điều tra, công an huyện Định Quán xác định Hải và Tài là thủ phạm.
Nên tiến hành bắt giữ khi đang lẩn trốn ở xã Phú Cường.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Một nhóm đánh bạc bằng hình thức ghi số lô số đề quy mô lớn với số tiền đánh bạc hơn 100 tỷ đồng.
Do một đối tượng nữ giới có nhiều tiền án tiền sự chủ mưu cầm đầu vừa bị cơ quan công an triệt xóa.
Đối tượng tên Đinh Thị Trung, 54 tuổi, chú thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Giúp việc cho Trung còn có 9 đối tượng là đại lý cấp 1, cấp 2.
Nhiệm vụ của các đại lý là nhận số lô số đề từ người chơi rồi chuyển lên cho Trung quản lý.
Số tiền giao dịch trong đường dây này khoảng từ 800 triệu đồng đến 1,7 tỷ đồng mỗi ngày.
Để trốn tránh cơ quan chức năng, Trung và đồng bọn chỉ giao dịch qua Telegram, Zalo.
Thường xuyên thay đổi sim điện thoại để tránh bị phát hiện.
Cơ quan điều tra xác định số tiền các đối tượng sử dụng để đánh bạc từ đầu tháng 9 năm hai nghìn.
Đến thời điểm bị bắt giữ là hơn 110 tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nghệ An đang tạm giữ hình sự các đối tượng để tiếp tục điều tra.
Một nhóm đối tượng chuyên tổ chức hoạt động cho vay lãi nặng trên địa bàn huyện Hải Hà, tỉnh Quảng Ninh.
Thu lời bất chính hàng trăm tỷ đồng vừa bị Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Quảng Ninh phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an triệt phá.
Bất ngờ khám xét nơi ở của Nguyễn Văn Định, đối tượng cầm đầu đường dây cho vay lãi nặng.
Tại số nhà 17 phố Lý Thường Kiệt, thị trấn Quảng Hà, huyện Hải Hà, tỉnh Quảng Ninh.
Lực lượng công an thu giữ một xe ô tô, 5 điện thoại di động, một máy tính bàn và rất nhiều hợp đồng.
Giấy vay tiền, kiểm tra tài khoản quản lý hoạt động cho vay trong máy tính các đối tượng.
Cơ quan công an xác định từ tháng 4 năm 2018 đến thời điểm bị bắt giữ.
Nguyễn Văn Định đã cho tổng số 874 trường hợp vay tiền với mức lãi suất trung bình.
Từ 3.000 đồng một triệu một ngày đến 10.000 đồng một triệu trên một ngày, tương ứng từ 180% đến 360% một năm. Tổng tiền lãi.

Cơ quan công an cho biết hình thức cho vay của nhóm đối tượng này bao gồm vay tín chấp.
Thế chấp các loại giấy tờ tùy thân để vay tiền, vay bắt họ, vay cầm đồ.
Với các thủ tục nhanh gọn, giải ngân nhanh chóng sau vài phút làm thủ tục hợp đồng. Đây là nhóm đối tượng hoạt động cho vay lãi nặng với tính chất chuyên nghiệp, thủ đoạn tinh vi, đã thu được số tiền lãi hàng trăm tỷ đồng. Đây là số tiền thu lợi bất chính bị phát hiện là lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh. Đa số người vay là người dân lao động có hoàn cảnh khó khăn. Sau khi vay, Lợi đã bị thúc ép trả lãi nặng trong một thời gian dài, số tiền lãi phải trả gấp nhiều lần số tiền vay.
Việc đấu tranh triệt phá thành công nhóm đối tượng nêu trên đã giải quyết được sức ép thanh toán lãi nặng.
Theo định kỳ cho hàng trăm người dân lao động tại địa bàn, góp phần mang lại bình yên hạnh phúc cho nhân dân.
Nhất là vào thời điểm cận Tết Nguyên đán, được dư luận quần chúng nhân dân đồng tình ủng hộ.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh đang tiếp tục củng cố hồ sơ.
Để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Khi bất ngờ đột kích vào căn nhà do hai đối tượng là Phạm Vũ Thanh Thiên quê ở Lâm Đồng.
Và Nguyễn Văn Lịch quê ở Nam Định, thuê tại phường Trảng Giài, thành phố Biên Hòa.
Công an phường Trảng Giài, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã phát hiện có 4 đối tượng này.
Đang bay lắc trong tiếng nhạc lớn.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ nửa viên nén màu nâu, nửa viên nén màu cam.
Một gói tinh thể màu trắng nghi là ma túy, loa, đèn nháy, đĩa xứ, thẻ cà ma túy cùng nhiều tăng vật khác.
Cơ quan công an còn phát hiện hai con dao tự chế và một đồ vật bằng kim loại giống súng bắn đạn bi. Tại cơ quan công an, Thiên và Lịch khai.
Thuê căn nhà trên từ tháng 7, sau đó mua xốp cách âm và dán phòng ngủ, mua loa đài đèn nháy để cải tạo thành phòng bay lắc.
Cho các đối tượng nghiện thuê để sử dụng ma túy và bay lắc.
Với mỗi lần giao động từ 1,5 đến 3,5 triệu đồng, cơ quan công an đã tạm giữ các đối tượng để tiếp tục điều tra.
Công an thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam hai đối tượng.
Về hành vi cướp tài sản gồm Võ Minh Thiện và Nguyễn Thanh Bình cùng ngụ tại phường 4 thành phố Mỹ Tho.
Vào đêm ngày 11 tháng 12, hai đối tượng điều khiển xe mô tô đến khu vực phố 6 phường 9 thành phố Mỹ Tho ép xe.
Đe dọa một thiếu niên đi xe đạp cướp điện thoại di động trị giá 5 triệu đồng.
Nhận được tin báo, công an thành phố đã tiến hành điều tra truy xét.
Đến ngày 16 tháng 12, lực lượng chức năng đã bắt giữ hai đối tượng, thu hồi một điện thoại di động.
Và tiến hành các thủ tục trả cho người bị hại.
Vào đêm ngày hôm qua, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra tại ngã tư quốc lộ 14.
Và đường Nguyễn Huệ, đoạn qua khu phố 1 phường Tân Đồng, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Chiếc xe khách dường nằm chở hàng chục hành khách đã va chạm với xe tải ngay giữa ngã tư.
khiến cho hàng chục người bị thương, trong đó một số người bị thương rất nặng.
Khoảng 23 h 45 phút đêm ngày hôm qua, chiếc xe khách giường nằm chưa rõ người điều khiển lưu thông trên đường Nguyễn Huệ.
Hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi tỉnh Đắk Nông đến ngã tư giao nhau giữa quốc lộ 14 với đường Nguyễn Huệ.
Thuộc khu phố 1 phường Tân Đồng thì bất ngờ đâm nhau với xe tải lưu thông trên quốc lộ 14.
Cú va chạm quá mạnh khiến cho cả hai xe văng qua bên đường đối diện.
Tài xế xe tải bị văng xuống đường, hàng chục hành khách trên xe hoảng loạn.
Vụ tai nạn khiến cho hai tài xế và hàng chục hành khách bị thương.
Trong đó tài xế xe tải và một số người khác bị thương rất nặng.
Chiếc xe tải biến dạng hoàn toàn phần đầu, xe khách hư hỏng nặng.
Nguyên nhân của vụ tai nạn đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Tiếp tục tập trung đảm bảo an toàn giao thông dịp Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán 2024.
Đó là một trong những nội dung trong hội nghị tổng kết công tác năm 2022.
Và triển khai nhiệm vụ năm 2023 của Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội.
Diễn ra trong buổi sáng ngày hôm nay tại Hà Nội.
Trong năm 2022, toàn thành phố Hà Nội xảy ra hơn 800 vụ tai nạn giao thông.
làm hơn bốn trăm linh người chết gần sáu trăm linh người bị thương

Vụ tai nạn giao thông đã giảm cả ba tiêu chí.
Tuy nhiên vẫn còn xảy ra một số vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Đặc biệt, lực lượng cảnh sát giao thông cũng đã lên kế hoạch thực hiện có hiệu quả công tác.
Đảm bảo an toàn giao thông cho các sự kiện lớn đã diễn ra trên địa bàn thủ đô.
Về công tác xử lý vi phạm đã xử lý gần 24.000 trường hợp vi phạm.
Trong đó vi phạm nồng độ cồn chiếm hơn 17 trường hợp.
Trong thời gian tới, lực lượng cảnh sát giao thông thủ đô sẽ tiếp tục triển khai các chuyên đề kế hoạch cao điểm.
Trong đó tập trung vào đảm bảo an toàn giao thông dịp Tết 2024.